Từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 25 tháng 10, tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam diễn ra triển lãm ảnh.
Mexico Việt Nam, nơi hội tụ những ánh mắt. Triển lãm do Đại sứ quán Mexico tại Việt Nam.
Và Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam phối hợp tổ chức với mong muốn tôn vinh tình hữu nghị.
Và sự hiểu biết lẫn nhau giữa hai nước.
Chương trình giới thiệu tới công chúng 72 tác phẩm nhiếp ảnh của ba nhiếp ảnh gia người Mexico.
Và ba nhiếp ảnh gia người Việt Nam.
Mexico Việt Nam, nơi hội tụ những ánh mắt, giúp công chúng cảm nhận vẻ đẹp của cảnh sắc thiên nhiên.
Con người và những đặc trưng văn hóa của hai quốc gia, cũng như mối quan hệ gắn bó hữu nghị giữa hai nước.
Với các bộ sưu tập ảnh màu và đen trắng, triển lãm minh chứng cho cuộc gặp gỡ.
Thể hiện sự giao thoa trong cuộc sống thường nhật của hai đất nước.
Minh họa những điểm chung của hai xã hội, hai nền văn hóa cách xa nhau hàng nghìn dặm.